Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định vừa tổ chức công bố kết luận thanh tra số 04 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Liên quan đến hàng loạt sai phạm trong quản lý sử dụng đất, đấu giá đất, cho thuê đất và xây dựng nhà ở, công trình trái phép tại xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Kết luận thanh tra, Ủy ban nhân dân xã Mỹ Thắng đã để quỹ đất công ích bỏ hoang hơn 216,9 hectare, cho thuê đất không đúng quy định.
Không có hợp đồng với người thuê đất, không tổ chức đấu thầu cho thuê đất, xã cho thuê đất sai thẩm quyền, thời hạn cho công ty thuê đất kéo dài đến 50 năm.
Do sự buông lỏng quản lý của lãnh đạo xã để xảy ra tình trạng hàng trăm trường hợp lấn chiếm đất đai, xây dựng nhà ở trái phép mà không bị xử lý.
Tình trạng lấn chiếm đất xảy ra ngày càng nhiều và phức tạp.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Phù Mỹ làm rõ trách nhiệm, kiểm điểm.
Xử lý kỷ luật nghiêm khắc từng cơ quan, đơn vị, cá nhân có liên quan trong những sai phạm.